Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác Trung ương, lãnh đạo tỉnh Yên Bái đã dự lễ công bố đạt chuẩn nông thôn mới và ngày hội đại đoàn kết tại xã Kiên Thành, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận, biểu dương những thành tích mà huyện Trấn Yên nói riêng, tỉnh Yên Bái nói chung đạt được trong xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời đề nghị nhân dân các dân tộc xã Kiên Thành tiếp tục đoàn kết, xây dựng xã ngày càng phát triển.
Các đồng chí lãnh đạo của xã tiếp tục xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu để bà con nhân dân có cuộc sống tốt hơn, không còn hộ nghèo.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai tặng quà cho 50 hộ gia đình tiêu biểu trong phong trào xây dựng nông thôn mới của xã Kiên Thành.
Và dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc cùng nhân dân thôn Đồng Song, xã Kiên Thành, huyện Trấn Yên.